Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, hàng loạt các công trình hạ tầng giao thông đã được xây dựng.
Nhằm giải quyết bài toán ùn tắc giao thông, giảm tai nạn và ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, những công trình được xây dựng vẫn chưa thể đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Và sự phát triển của đất nước, đặc biệt là những tuyến đường nối liền hai trung tâm lớn.
Về kinh tế chính trị của đất nước là thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó, xây dựng cao tốc Bắc Nam là chủ trương đúng đắn nhằm tạo đòn bẩy.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vậy để hiện thực hóa được chủ trương này, chúng ta sẽ phải làm gì và làm như thế nào?
Để đáp ứng được yêu cầu phát triển kinh tế trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến nội dung này.
Sáng 22 tháng 11, với trên 83% đại biểu nhất trí, Quốc hội thông qua nghị quyết xây dựng đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Theo đó, trong giai đoạn 2017-2020, dự án cao tốc Bắc Nam được đầu tư 654 km.
Chia làm 11 dự án thành phần với các đoạn từ Cao Bồ, Nam Định.
Đến Bãi Vọt Hà Tĩnh, từ Cam Lộ Quảng Trị đến La Sơn Thừa Thiên Huế.
Từ Nha Trang, Khánh Hòa đến Dầu Giây, Đồng Nai, cầu Mỹ Thuận 2, Tiền Giang và Vĩnh Long.
Tổng mức đầu tư dự án trên 118 tỷ đồng, trong đó 55 tỷ đồng vốn nhà nước đầu tư.
Và hơn 63 tỷ đồng huy động ngoài ngân sách.
Sơ bộ nhu cầu sử dụng đất trên 3.700 hectare, trong đó hơn 1.000 hectare đất trồng lúa.
Quốc hội yêu cầu thực hiện giải phóng mặt bằng theo quy mô 6 làn xe trên tất cả các dự án thành phần.
Riêng dự án Cam Lộ La Sơn theo quy mô 4 làn xe theo quy hoạch đã được phê duyệt.
Trường hợp giải phóng mặt bằng rộng hơn, Chính phủ báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định.
Về tiến độ, Quốc hội giao Chính phủ chuẩn bị đầu tư để thực hiện dự án từ năm hai nghìn hai mươi.
Và cơ bản hoàn thành năm hai nghìn hai mươi.
Đối với cái chủ trương mà phát triển đường cao tốc Bắc Nam theo hình thức PPP.
Tôi nghĩ đây là một trong những chủ trương rất là tốt.
Và đây là cách đi của nhiều quốc gia đã triển khai trong nhiều năm trước.
Trong vài chục năm trước.
Và nếu chúng ta làm được cái này, chúng ta sẽ xã hội hóa được cái công tác về huy động nguồn vốn, sức dân.
Ngay cả đối với các cái doanh nghiệp khối FDI cho việc đầu tư để khai thác cái phát triển cái hạ tầng giao thông của Việt Nam.
Không những phát triển mà còn khai thác và quản lý hạ tầng giao thông theo mô hình của nước ngoài.
Và đây là một trong những xu hướng tất yếu mà chính phủ cần phải cho triển khai sớm.
Vừa qua thì chúng ta đã biết.
Quốc hội đã thông qua chủ trương đầu tư 11 dự án.
Trên cái giai đoạn đầu và trong những đoạn cấp bách của cái đường cao tốc phía Đông Bắc Nam.
Thì trong 11 dự án đó thì có 8 dự án là phải xã hội hóa.
Tôi cho rằng Bộ Giao thông Vận tải và các ngành chức năng sẽ rút kinh nghiệm của những cái dự án BOT trong giai đoạn trước đây.
Để hoàn thiện hơn cái cơ chế và cách làm đối với những dự án BOT sau này.
Thì mới có cái hy vọng là thu hoạch được.
Vốn đầu tư của xã hội.
Trong tổng thể 50 tỷ đô trên toàn tuyến Bắc Nam.
Thì riêng Hà Nội Vinh thì dự kiến cũng phải mất khoảng 15 tỷ đô.
Tỷ đô mà đầu tư được khoảng độ 300 km.
Thì báo cáo là mình phải hiểu rằng làm xong con đường rồi.
Khai thác cũng cả là một vấn đề.
Rồi người sử dụng có đủ.
Bây giờ từ cái phí chúng ta đang đặt ra, chắc các nhiều câu hỏi cũng đặt ra là.
Cái.
Cái giá mà chúng ta đang đề xuất ở đây trên bình quân 1.500 đồng một km.
Là đã hợp lý chưa?
Có vừa cái sức chịu đựng của người tham gia giao thông hay không.
Cũng là một câu hỏi rất lớn.
Nếu vượt quá cái sức chịu đựng thì chắc chắn là chúng ta biết là.
Nó sẽ không hiệu quả.
Thì đây chúng tôi cũng đặt ra một bài toán.
Tức là trong giai đoạn trước mắt.
Đầu tư đường bộ là khả thi kể cả về tổ.

Cái phí mà người tham gia giao thông có thể chịu đựng được.
Và trước mắt vẫn đảm bảo được cái nhu cầu.
Của các loại hình vận tải.
Bao gồm cả hàng hóa lẫn hành khách.
Thế còn trong tương lai.
Thì chúng ta vẫn phải tiếp tục.
Đặt ra bài toán là phải xây dựng.
Cái đường sắt tốc độ cao.
Và đây là xu thế phát triển của mỗi quốc gia.
Dự án xây dựng đường cao tốc Bắc Nam.
Sẽ được triển khai thành hai giai đoạn.
Và giai đoạn 1 của dự án đã và đang nhận được.
Rất nhiều sự quan tâm của các chuyên gia.
Cũng như người dân trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, hình thức huy động nguồn lực đầu tư.
Cơ chế chính sách đầu tư là điều đang được tính đến.
Bên cạnh việc nhận được nhiều ý kiến ủng hộ.
Nhưng cũng có không ít sự phản biện.
Đặc biệt trong bối cảnh toàn bộ tuyến quốc lộ 1.
Vừa được nâng cấp mở rộng.
Tốc độ lưu thông được cải thiện đáng kể.
Một cuộc hội thảo được tổ chức mới đây.
Đã ghi nhận nhiều ý kiến đóng góp của các chuyên gia.
Và nhà quản lý nhằm đưa chủ trương xây dựng.
Tuyến cao tốc Bắc Nam vào thực tiễn.
Thứ nhất là cái cách tiếp cận.
Chúng ta đã tính đến là xét từng đoạn tuyến.
Thì cái con đường mà.
Cái đường Nam Hải Phòng ấy.
8B với lại cái con đường 5 ấy.
Có lẽ đây là một cái bài học.
Có lẽ là một cái vấn đề thực tiễn.
Mà chúng ta phải tổng kết lại.
Là bởi vì là chúng ta làm một con đường.
Đường 5 nó giống như là đường 1 bây giờ thôi.
Làm xong cái đường 5B.
Để mà giải tỏa.
Để mà nó cho Hải Phòng.
Và cả cái vùng này nó bùng dậy.
Nhưng mà trên thực tế là phát huy không được.

và chúng ta đã tính đến là xếp từng đoạn tuyến

Là nhiều rồi.
Là hay rồi.
Không còn có cái gì mà cấp bách hơn.
Cái đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Nhưng mà trên thực tế là như vừa rồi.
Chúng ta thấy là tôi cho đây là một cái điểm.
Mà có lẽ là một cái.
Nhu cầu bức bách như vậy.
Mà khi chúng ta làm.
Thì trên thực tế là cái giải quyết vấn đề hiệu quả.
Chúng ta đang đầu tư vào chính những cái đoạn.
Mà lưu lượng xe đang rất là cao.
Lại thêm cái hỗ trợ của nhà nước.
thì chúng ta đã tính đến
Ra đây cũng là một câu hỏi là.
Nhà đầu tư nếu thực sự là.
Nhà đầu tư có tầm chiến lược dài hạn.
Mà có vốn thì họ sẽ phải.
Nói là đây chính là cái động lực.
Mà chúng tôi là người tư vấn thì chúng tôi cũng tin tưởng rằng là.
Chỉ có mỗi là cái độ ổn định.
Về kinh tế thì họ cũng phải.
Họ đang phân tích rủi ro rất là cao.
Thì cũng là một cái động lực để cho họ vào.
Vì các cái dự án trước đây.
Thậm chí là nhà đầu tư còn không được hỗ trợ của nhà nước.
Còn trong dự án này nhà nước hỗ trợ được.
Giải phóng mặt bằng.
Hỗ trợ một phần.
Trong quá trình xây lắp thì rõ ràng.
Đấy cũng là một động lực để các nhà đầu tư.
Sau khi phân tích thì thấy rằng.
Với cái hiệu quả này thì báo cáo là với.
Cái NPV cũng như là.
Cái hiệu quả tài chính mà trên 12 này.
Thì báo cáo anh là.
Nói đủ điều kiện để.
Các nhà đầu tư vào.
Mà cái số phân tích này không chỉ riêng Teddy.
Mà đây là các cái tổ chức.
Tư vấn là quốc tế họ cũng vào.
Họ xem, họ phân tích.
Vấn đề lựa chọn nhà đầu tư.
Cũng vô cùng quan trọng.
Nhất thiết phải thông qua đấu thầu đảm bảo tính công khai.
Minh bạch và lựa chọn được nhà đầu tư.
Có đủ năng lực tham gia.
Vốn chủ sở hữu so với nợ.
Ngắn hạn và dài hạn thậm chí còn âm.
Nhưng mà vẫn được tham gia vào một dự án.
Thì đấy là cái mà cảnh tỉnh.
Để Bộ Giao thông Vận tải khi xem xét.
Nên là phải rất cẩn thận.
Tức là ngoài chuyện chúng ta lựa chọn các cái.
Tài liệu như là kiểm toán để xem xét.
Thì cũng nên đi khảo sát thực địa.
Xuống tận một vài những cái.
Những cái doanh nghiệp.
Chúng ta nghi ngờ.
Chứ không phải chúng ta không có đủ thì giờ đi tất cả.
Không có đủ nhân lực đi tất cả.
Nhưng mà những doanh nghiệp này chúng ta nghi ngờ.
Thì nên xuống tận nơi kiểm tra.
Và cái cách thức kiểm tra tốt nhất.
thì như các anh các chị thấy
Tức là tổng nguồn vốn mà trừ đi nợ ngắn hạn.
Nợ dài hạn thì còn lại là vốn chủ sở hữu.
Và nếu mà kiểm tra tốt hơn nữa.
Tức là chúng ta kiểm tra dòng tiền của họ.
Trong vòng một vài năm.
Thì có thể thấy được tức là họ có đủ năng lực hay không.
Chứ còn nếu mà tin cậy hoàn toàn vào cái kiểm toán.
Tôi nói thật.
Ngay cả kiểm toán cũng không chuẩn.
Ngoài ra, cơ chế chính sách thu hút nhà đầu tư.
Theo hình thức thầu.
Cũng phải minh bạch rõ ràng.
Trên cơ sở quy định của pháp luật.

Cái này trong cái này thì chúng tôi đã kiến nghị Quốc hội xác định định giá và khi đấu thầu.

ngoài cái chuyện cấp phách theo quy định thì nó cũng nói được
thế bây giờ nếu mà đấu thầu mà không có giá
Thì đều là vấn đề giải phóng mặt bằng thì đều nhận.
Trách nhiệm từ phía các cơ.
Quan nhà nước, tuy nhiên triển khai thì rất là vướng mắc. Và cái thứ ba là cái ổn định chính sách pháp.
Cái vấn đề mà nhà đầu tư quan ngại thì trên cơ sở là một nhà đầu tư hạ tầng có thể nói tính đến.
cái giá đó phải xác định cả vòng đời dự án

Thì vấn đề còn lại tức là.

trong vòng mười năm năm hai mươi năm

Tình trạng tức là lâu nay BOT nhưng mà nhiều cái khi chúng.

theo quy định là đấu thầu theo bốn con nhà nước

Hy vọng rằng tức là.

Tôi nghĩ là chắc là.
thế cái đấy tôi nghĩ rằng là rất là rõ
trong tất cả các chính sách
Thì còn lại là cái nguồn vốn.
Mà họ sẽ đầu tư vào dự án có đủ hay không? Hiện nay chúng tôi vẫn.
Phải đánh giá theo quy định pháp luật. Chúng tôi không.
Khá cao. Nhưng mà để kiểm soát thì chúng tôi đang yêu cầu thêm là ngoài.
Vốn chủ sở hữu ông phải đóng vào thì ông phải.
Cái bảo lãnh đối với đồng vốn chủ sở hữu đâu, nó cũng đảm bảo là ông có tiền.
Trường hợp nữa không thì ông phải.

Đấu thầu, hai nữa là phải có chế tài xử lý trong trường hợp.
là một nhà đầu tư hạ tầm

Về cái vốn chủ sở hữu đó, trường hợp không đủ.
Tôi sẽ tịch thu bảo lãnh. Thì đấy là cái giải pháp.
Thế còn chúng tôi vẫn phải làm theo cái hành lang.
Pháp lý là.
Báo cáo tài chính được kiểm toán năm. Chúng tôi.

Đường cao tốc Bắc Nam thì chúng ta còn.
Rất nhiều việc phải làm, đặc biệt là đi đôi với việc.
Hiện thực hóa chủ trương này thì chúng ta.
Còn phải bảo đảm kết cấu hạ tầng giao thông mà chúng ta đang.
Trước hết xin cảm ơn Thứ trưởng đã tham gia.
Trả lời phỏng vấn trong chương trình Kinh tế.
Và dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Thứ trưởng, chủ trương xây dựng tuyến cao tốc Bắc Nam.
Giai đoạn 1 đã được chính phủ thông qua.
Vậy xin Thứ trưởng cho biết nội dung cụ thể.
Khi đầu tư giai đoạn 1 này sẽ được thực hiện như thế nào ạ?
Tháng 11 năm 2017.
Thì Quốc hội đã thông qua.
Về chủ trương đầu tư cao tốc tuyến phía Đông.
Với cái trình.
Và được Quốc hội thông qua.
Trình của Chính phủ và Quốc hội thông qua.
Giai đoạn đầu này đầu tư.
Những đoạn ưu tiên với tổng số.
Khoảng 564 km.
Với 11 cái dự án thành phần.
Trong đó có 8 dự án dự kiến.
Đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Và cái thời gian không thực hiện.
Thì là giai đoạn từ nay đến.
Đây là một cái dự án phải nói là rất lớn.
Với có nhiều dự án thành phần.
Và đối với hình thức đầu tư đối tác công tư.
Là một hình thức rất là.
Phức tạp trong việc chuẩn bị.
Thực hiện đầu tư.
Và bộ đang chỉ đạo các cơ quan.
Để xây dựng một cái kế hoạch.
Rất là chi tiết để thực hiện bám theo.
Cái nghị quyết của Quốc hội.
Về thời gian, về cái chủ trương.
Cũng như là cái quy định.
Pháp luật hiện hành để mà xây dựng.
Trình hoàn tất các dự án.
Phê duyệt cũng như là chuẩn bị.
Hồ sơ thầu, đấu thầu lựa chọn.
Nhà đầu tư để có thể triển khai.
Kịp được tiến độ trong thời gian sớm nhất.
trong điều kiện nguồn ngân sách còn khó khăn như hiện nay
Thì hình thức huy động vốn đầu tư chủ yếu.
Sẽ là xã hội hóa nguồn lực.
Tuy nhiên, bài học cho thấy với các công trình trước đây.
Được đầu tư theo hình thức BOT thì xuất hiện nhiều bất cập.
Vậy thì khi xây dựng công trình này.
Chúng ta sẽ rút ra những kinh nghiệm gì?
Từ những tồn tại của những công trình trước đó.
Và cái cơ chế chính sách trong thu hút nguồn vốn này.
Là gì thưa Thứ trưởng?
Thực chất là trong quy trình của Bộ Giao thông Vận tải.
Lên Chính phủ và Chính phủ trình ra Quốc hội.
Thì đã có rút ra những bài học.
Những kinh nghiệm và những cái cơ chế.
Nó chưa đồng bộ.
Trong các văn bản quy phạm pháp luật.
Và cũng đã báo cáo cấp thẩm quyền.
Có những cái quy định mà thuộc.
Thẩm quyền của Quốc hội và cũng đã được đưa vào nghị quyết.
Được thông qua tháng 11 vừa rồi.
Một số cái cơ chế chính sách.
Thuộc thẩm quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Thì Bộ Giao thông đang tiếp tục hoàn thiện.
Và sẽ trình đến chính phủ để.
Chấp thuận cái phần đó để đưa vào.
Bước thực hiện gồm có hồ sơ đấu thầu.
Rồi hoàn tất phương án tài chính.
Rồi ký dự thảo các hợp đồng v v.
Thì cái này chúng tôi đang triển khai thực hiện.
Những cái mà.
Những tồn tại lớn trước kia.
Thì đã được rút ra.
Cơ bản gồm có 4 năm.
Nội dung. Thứ nhất là.
Về minh bạch trong lựa chọn nhà đầu tư.
Thì lần này theo chỉ đạo chung.
Của Chính phủ.
Và cái nghị quyết của Quốc hội thông qua là phải đấu thầu.
Cạnh tranh minh bạch để lựa chọn.
Nhà đầu tư và bộ đang tổ chức.
Thực hiện như thế. Thứ hai nữa là.
Về vốn điều lệ.
Của các nhà đầu tư.
Thì được tăng lên.
so với trước trước là mười mười năm
10 15%, bây giờ ta tăng lên từ 15, từ 10 đến.
Tùy quy mô của các dự án.
Cái thứ ba nữa là về liên quan đến.
Vấn đề về tổ chức thực hiện như là.
Về tăng cường.
Về giám sát.
Đảm bảo chất lượng.
Kiểm soát về quy mô.
Thực hiện để đảm bảo cái chất lượng.
Theo đúng cái mục tiêu.
Mà đã được trình về chủ trương.
Cái thứ tư liên quan đến việc thu phí.
Thì rút kinh nghiệm của những cái.
Hiện hữu, tức là thu phí lượt thì chúng ta.
Thu phí theo cây số.
Nó đảm bảo công bằng của.
Người sử dụng đi với cự ly ngắn.
Thì anh trả tiền ít hơn, cự ly dài.
Thì anh phải trả tiền nhiều hơn.
Thu phí kín này nó là một phương thức hiện đại.
Trong đó có áp dụng các công nghệ.
Thu phí điện tử thì nó sẽ.
Phù hợp trong việc là đảm bảo.
Công khai minh bạch, thuận lợi cho người sử dụng.
Và nó rõ ràng.
Trong việc là hoàn vốn của các dự án này.
Điều mà người dân rất quan tâm.
Hiện nay đó là giá sử dụng dịch vụ.
Đường bộ của dự án. Vậy điều này.
Sẽ được tính toán như thế nào để bảo.
Đảm phù hợp khả năng chi trả của người dân.
Bù đắp những cái chi phí sản xuất kinh doanh.
Và lợi nhuận của nhà đầu tư và lợi ích.
Của nhà nước. Thực chất là.
Trong quá trình xây dựng để xin chủ trương đầu tư.
Dự án mà trình đến Chính phủ, Chính phủ trình Quốc hội.
Thì đã có sơ bộ.
Tính toán cái phương án tài chính.
Trong đó có xác định ra là cái.
Tổng hỗ trợ của nhà nước.
Khoảng 55.000 tỷ cho.
Cái dự án này.
Trên cái cơ sở cơ cấu về vốn đầu tư đó.
Thì cái phần còn lại sẽ huy.
Huy động vốn từ.
Tư nhân, từ nhà đầu tư.
Và hiện tại đang thu thì nó dao động.
Từ 1.000, 1.700.
Đồng trên một cây số.
Thì trong cái phương án mà chúng tôi đưa ra.
Đây là có.
Áp dụng là 1.500.
Nó phù hợp chung với lại cái hệ thống chúng ta đang khai thác.
Tuy nhiên thì theo cái thời gian.
Theo trượt giá.
Thì sẽ có cái phần lộ trình tăng.
Trong các cái giai đoạn và cũng được.
Đưa vào kịch bản tính toán và.
Quan trọng hơn, từ đó ta mới tính được.
Phương án tài chính và.
Làm cái cơ sở để chúng ta.
Kêu gọi cũng như là lựa chọn được cái nhà đầu tư.
Xác định được cái tổng mức đầu tư.
Xác định được cái giá trị.
Mà thu phí.
Trong suốt cái vòng đời của dự án.
Cũng như là cái thời gian thu phí.
Để chúng ta làm cơ sở lựa chọn được.
Chính xác của các nhà đầu tư và thực hiện đầu tư.
Một lần nữa xin cảm ơn Thứ trưởng.
Đã tham gia chương trình Kinh tế Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, cao tốc Bắc Nam có vai trò quan trọng.
Đối với sự phát triển kinh tế của đất nước.
Kết nối trung tâm chính trị Hà Nội.
Với trung tâm kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Đi qua 32 tỉnh thành phố.
Và các vùng kinh tế xã hội của cả nước.
Đặc biệt dự án này cũng kết nối.
Bốn vùng kinh tế trọng điểm.
Là Bắc Bộ, Trung Bộ, Nam Bộ.
Và vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Vì vậy, để hiện thực hóa chủ trương xây dựng cao tốc Bắc Nam.
Chính phủ, các bộ ngành, tỉnh thành.
Rất cần sự ráo riết.
Vào cuộc một cách mạnh mẽ, quyết liệt hơn nữa.
Một lần nữa xin được trân trọng.
Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Mỗi tuần một chuyên đề.
Hy vọng kinh tế và dự báo sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin bổ ích và lý thú.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình.
Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.